Chào ngày mới quý vị và các bạn.
Miền Bắc tiếp tục chuỗi ngày mưa rông.
Không ngoại trừ khả năng úng ngập ở các đô thị lớn.
Nước rút chậm, giao thông ùn ứ.
Quý vị hãy đi làm sớm hơn thường lệ.
Để không bị muộn giờ làm.
Đặc biệt lưu ý với những người di chuyển bằng xe máy, xe đạp.
Nhất là chị em phụ nữ thì cần phải hết sức cẩn thận.
Với áo mưa trùm kín xe lùng bùng.
Bởi nếu như tay lái không chắc.
Thì rất có thể sẽ bị ngã xe.
Đối với bà con ở vùng núi, nhất là các tỉnh.
Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai.
Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn.
Còn cần cảnh giác với nguy cơ.
Sạt lở đất khi mưa lớn trút xuống liên tục.
Nhất là vào thời điểm ban đêm.
Đất đá đổ xuống có thể gây thương tích nặng.
Thậm chí là mất mạng.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết.
Quay trở lại với chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Trong mục vấn đề và chính sách.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cùng chuyên gia bàn luận.
Về những cơ chế giải pháp để có thể kiềm chế.
Tiến tới dẹp bỏ được tình trạng sử dụng rượu bia khi lái xe.
Trước hết mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào chiều qua tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 họp bất thường.
Để xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Chu Ngọc Anh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
nguyên bộ y tế
nguyên bộ y tế
Trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và ông Nguyễn Thanh Long.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Ban cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Y tế.
Sau khi xem xét đề nghị của Bộ Chính trị.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành.
Khai trừ ra khỏi Đảng.
Ông Trung Ngọc Anh và ông Nguyễn Thanh Long.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng yêu cầu các cơ quan chức năng.
Khẩn trương xem xét xử lý kỷ luật về hành chính.
Theo đúng quy định đối với cá nhân đã bị kỷ luật Đảng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật cán bộ vi phạm.
Trong đó có ông Chu Ngọc Anh và ông Nguyễn Thanh Long.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã kết luận.
Các ông Trung Ngọc Anh, Nguyễn Thanh Long.
Suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng.
Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Y tế.
Căn cứ nội dung tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị đã đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Xem xét kỷ luật ông Trung Ngọc Anh và ông Nguyễn Thanh Long.
Trong một diễn biến liên quan, ngay trong chiều ngày hôm qua.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Đã ký ban hành quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức buộc thôi việc đối với ông Phạm Công Tạc.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Trước đó cũng tại cuộc họp vào ngày 4 tháng 6.
Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban cán sự Đảng bộ.
khoa học và công nghệ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ông Phạm Công Tạc.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác. Người phụ nữ đâm chết nam thanh
Thưa quý vị và các bạn.
Theo kế hoạch, trong phiên làm việc chiều nay.
Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn các thành viên chính phủ.
Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Với phiên chất vấn lần này.
Nhiều đại biểu kỳ vọng các thành viên của chính phủ.
Sẽ đưa ra được những giải pháp cụ thể.
Giải quyết hiệu quả các vấn đề bất cập.
Tồn tại trong đời sống kinh tế xã hội hiện nay.
Ghi nhận của nhóm phóng viên bên lề Quốc hội.
Theo chương trình, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ trưởng Bộ Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ lần lượt đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu.
Cùng với đó, các thành viên còn lại của chính phủ.
Cũng sẽ tham gia cùng bốn bộ trưởng, trưởng ngành.
Trả lời xung quanh các nhóm vấn đề được chất vấn.
Với cái sự thành công của cái phiên chất vấn. Thể hiện cuộc chiến giữa công an và tội phạm.
Tại cái kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 15.
Cũng như là cái phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tôi tin rằng thì các đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục phát huy.
Tinh thần thẳng thắn và đặt ra những cái vấn đề.
Nóng mà xã hội quan tâm.
Tôi cũng tin tưởng rằng thì các cái vị bộ trưởng.
Cũng sẽ trả lời trên tinh thần rất là trách nhiệm.
Thẳng thắn nhìn rõ vấn đề.
Và phân tích những cái khó khăn.
Làm rõ hơn những cái khó khăn cũng như những cái thuận lợi.
Và đặc biệt thì tôi kỳ vọng rằng các cái vị bộ trưởng.
Cũng sẽ đưa ra các giải pháp cụ thể.
Tôi quan tâm tới những cái vấn đề.
Các bộ trưởng sẽ đưa ra những cái giải pháp.
Trong các lĩnh vực làm sao để bình ổn.
Các cái giá cả của một số các mặt hàng.
Cũng như là về cái nông sản và thủy hải sản.
Và đặc biệt đó là cái giải pháp liên quan tới cái vấn đề.
Về thị trường tiền tệ.
Cũng như là phòng chống cái tín dụng đen.
Với tình hình như thế.
Hiện nay thì cái lạm phát là một cái vấn đề lớn.
Nó gắn với lại bữa ăn của người dân.
Mà vấn đề an ninh lương thực.
Là một vấn đề lớn mà tôi hết sức quan tâm.
Tôi mong muốn các bộ trưởng trả lời thẳng vào vấn đề.
Và không nói về các cái vấn đề về lý thuyết.
Mà làm sao nó phải đưa ra được cái thực tiễn.
Và những cái sản phẩm mình sẽ ban hành.
Để nó có cái hiệu quả được đối với lại người dân.
Cái mong muốn của cử tri.
Là làm sao thông qua các phiên chất vấn.
Có cái sự trao đổi thẳng thắn.
Giữa người đứng đầu của các ngành.
Cùng với các đại biểu Quốc hội.
Dựa trên những cái nguyện vọng, tâm nguyện của cử tri.
Để làm sao tìm được những cái giải pháp.
Hữu hiệu, hiệu quả.
Mà chúng ta có thể thúc đẩy được phát triển kinh tế.
Nhanh và bền vững hơn nữa.
Sớm khắc phục những cái hậu quả.
Mà đại dịch Covid để lại.
Các cái chương trình mục tiêu về giảm nghèo.
Cũng như là chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới.
Thì triển khai.
Trong thời gian qua chúng ta cũng còn.
Có các giải pháp triển khai.
Chưa đạt được cái tiến độ đề ra như ban đầu.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là.
Các bộ trưởng.
Các người đứng đầu ngành.
Cũng nêu ra được những cái nguyên nhân.
Thẳng thắn và đưa ra được những cái giải pháp.
Làm thế nào để thúc đẩy.
Và làm thế nào để các cái nguồn vốn.
Hỗ trợ cho các chương trình mục tiêu.
Đi được đúng vào mục đích và tiến độ.
Cũng như là đạt được cái hiệu quả.
Mà chúng ta đặt ra từ ban đầu.
Việc mà chúng ta.
Chất vấn thì không những là chúng ta.
Chỉ ra được những cái vấn đề.
Nó cần phải giải quyết trong giai đoạn hiện nay.
Và cả trong giai đoạn sắp tới.
Mà cũng là một cái cơ hội để cho các tư lệnh ngành.
Có thể giải trình được.
Những cái chính sách.
Những cái biện pháp.
Từ phía chính phủ, từ phía các bộ ngành.
Để giải quyết những cái vấn đề đang nóng đó.
Để từ đó thì tạo ra cái niềm tin.
Trong cử tri.
Và trong toàn xã hội.
Theo chương trình dự kiến.
Kết thúc phiên chất vấn.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Sẽ đăng đàn để làm rõ thêm các vấn đề liên quan.
Và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Diễn đàn phát triển đường bay châu Á 2000.
Chính thức được khai mạc.
Với sự tham dự của hơn 500 đại biểu.
Là đại diện của hơn 200 hãng hàng không, sân bay.
Đơn vị cung ứng dịch vụ hàng không.
Đến từ 42 quốc gia và vùng lãnh thổ khắp thế giới.
Sự kiện nhằm hiện thực hóa kế hoạch hành động.
Đẩy nhanh quá trình phục hồi.
Của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Triển đường bay châu Á là nơi gặp gỡ.
Của các đại diện hãng hàng không, sân bay.
Và điểm đến du lịch để lên kế hoạch.
Và đàm phán về những dịch vụ hàng không.
Trong tương lai. Sự kiện này diễn ra.
Tại một thành phố mới mỗi năm.
Là những điểm đến phát triển nhanh nhất trong khu vực.
Giúp cho các thành viên trong ngành hàng không.
Có những kinh nghiệm trực tiếp.
Về những gì một sân bay và điểm đến cần mang lại.
Phân tích đã chỉ ra rằng.
Đối với các sự kiện được tổ chức thành công.
Mạng lưới sân bay nơi diễn ra.
Sự kiện của Route Asia.
Đã tăng trưởng khoảng 5,9.
So với các nhà cung cấp dịch vụ sau 3 năm.
Sau quá trình nộp đơn.
Tham gia tuyển chọn mang tính cạnh tranh cao.
Đà Nẵng đã vinh dự là địa phương đầu tiên.
Của Việt Nam được đăng cai tổ chức.
Diễn đàn phát triển đường bay châu Á.

Mạnh mẽ để Đà Nẵng nói riêng.
Và Việt Nam nói chung thực hiện mục tiêu.
Khôi phục mạng lưới bay quốc tế.
Và tiếp tục xúc tiến các đường bay mới.
Đến các thị trường tiềm năng.

Của Việt Nam.
Du khách quốc tế rất cần để khám.

Các nhà cung cấp dịch vụ, đặc biệt là hãng hàng không, về các chính sách ưu đãi của chính phủ Việt Nam. Mục tiêu trong vòng 2 năm từ năm 2022.
Sẽ khôi phục hàng không như thời điểm trước Covid-19, đặc biệt là kết nối Đà Nẵng với các trung tâm hàng không quan trọng, kết nối Đà Nẵng với các thị trường xa.
Như Mỹ, châu Âu, Trung Đông.
Đồng thời tiếp tục xúc tiến các đường bay mới.
Đến các thị trường tiềm năng như Ấn Độ, Đông Nam Á.
Sau buổi khai mạc.
Khách mời sự kiện tham quan các gian hàng.
Tại triển lãm về du lịch, hàng không châu Á.
Tham gia các cuộc gặp gỡ.
Kết nối kinh doanh trực tiếp.
Đã được hẹn trước trên hệ thống của Route Asia.
Và chương trình hội nghị.
Hội thảo diễn ra xuyên suốt sự kiện.
Từ ngày 6 đến 8 tháng 6.
Diễn đàn Phát triển đường bay châu Á 2022.
Là sự kiện xúc tiến đầu tư quốc tế.
Duy nhất trong lĩnh vực hàng không tại châu Á.
Lần đầu tiên được tổ chức tại Đà Nẵng.
Tại Việt Nam.
Tại diễn đàn này thì dự kiến có hơn 1.500 cuộc họp.
Giữa các bên liên quan.
Gồm các hãng hàng không, sân bay, điểm đến.
Để bàn các giải pháp khôi phục và phát triển.
Mạng lưới đường bay.
Khôi phục và mở rộng mạng lưới đường bay.
Cũng chính là cơ hội vàng.
Để Việt Nam, đặc biệt là thành phố Đà Nẵng.
Quảng bá điểm đến, thúc đẩy sự phục hồi.
Và phát triển của ngành du lịch.
Thưa quý vị và các bạn.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra.
Tại tỉnh Bắc Giang cách đây vài ngày.
Đã cướp đi sinh mạng của ba người trong một gia đình.
Nguyên nhân ban đầu xác định.
Là do tài xế xe ô tô.
Có nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện phóng nhanh.
Lái xe sau khi uống rượu bia.
Là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Trên thực tế thì chế tài của chúng ta tương đối đầy đủ.
Và mức phạt thì cũng đã tăng nặng.
Lực lượng chức năng cũng liên tục ra quân.
Để tuyên truyền, kiểm tra và trấn áp.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn còn rất phổ biến.
Bất chấp quy định của pháp luật.
Và bất chấp tính mạng của bản thân và những người xung quanh.
Hiện trường vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Tại tỉnh Bắc Giang.
Đây là một ngã tư có đầy đủ đèn tín hiệu giao thông.
Tuy nhiên, lái xe Nguyễn Đức Thịnh.
Sau khi dự tiệc với 20 người bạn.
Và có sử dụng rượu bia.
Đã không làm chủ tốc độ và đâm trực diện.
Và một người đàn ông điều khiển chở theo vợ và con gái.
Cả ba người thiệt mạng tại chỗ.
Sự ân hận.
Lương tâm cắn rứt của người lái xe.
Không thể lấy lại mạng sống cho các nạn nhân.
Vụ việc xảy ra khiến dư luận bàng hoàng.
Và phẫn nộ về hành vi mà lái xe gây ra.
Nhiều người dân cho rằng.
Các cơ quan chức năng cần thực hiện nghiêm quy định.
Của pháp luật.
Và tăng nặng hình phạt đối với người vi phạm.
Ví dụ như anh em tôi.
Chạy Grab taxi thì không thể có được.
Nhưng những người gia đình người ta có.
thì năm mươi người ta có được
Người ta quá bình thường.
Xong rồi là người ta lại đâu vào đấy.
Thì theo tôi là không được.
Phải lên triệt triệt để nặng hơn.
Có thể là thu bằng lái.
Hoặc giam xe.
Có thể là thu luôn xe được.
Tịch thu xe để cho người ta bớt đi những người khác.
Thực sự là tôi là dân lái xe chuyên nghiệp.
Tôi cũng phản đối cái vấn đề đấy.
Bởi vì thứ nhất là nó.
Để lại một cái hậu quả.
Rất là đau lòng.
Bình thường thì.
Có thể là không rượu bia.
Thì có thể không dẫn đến.
Tình huống như thế.
Đúng không em?
Đấy nên là.
Khi đã.
Rượu bia thì bởi vì là.
Con người ta cũng không kiểm soát.
Trong hành vi.
Vâng, theo thống kê.
Của lực lượng chức năng.
Từ đầu năm tới nay.
Cả nước đã xảy ra.
Gần 120 vụ tai nạn giao thông.
Do rượu bia.
Khiến 85 người thiệt mạng.
Và 77 người bị thương.
Trung bình mỗi ngày.
Có khoảng 700 người vi phạm.
Nồng độ cồn.
Khi lái xe.
Với các mức độ khác nhau.
Vậy chúng ta cần phải có.
Những giải pháp cụ thể như thế nào?
Để kéo giảm số vụ tai nạn giao thông.
So với mục tiêu đề ra.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
phóng viên truyền hình công an nhân dân
Có cuộc trao đổi với.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Việt Cường.
Giảng viên trường Đại học Y tế Công cộng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Việt Cường.
Đã trở lại với chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thì Thủ tướng Chính phủ.
Đã yêu cầu là phải xử lý nghiêm.
Vụ việc xảy ra tai nạn giao thông ở Bắc Giang.
Vậy thì ông có cho rằng là.
Chúng ta phải cần thiết bổ sung sớm.
Các điều luật tăng nặng hình phạt.
Về cái việc lái xe khi sử dụng rượu bia ạ.
Ngay từ bây giờ chúng ta đã cần phải có.
Những hành động rất là tích cực.
Rất là quyết liệt trong cái vấn đề này.
Thế thì theo tôi thì cái việc mà.
Cần phải cập nhật, chỉnh sửa.
Hay là cần phải bổ sung.
Những cái điều khoản mà để gia tăng.
Cái hình phạt liên quan đến.
Cái hành vi vi phạm.
Liên quan đến nồng độ cồn của người lái xe.
Là rất là cần thiết.
Trong đó thì những cái việc mà hướng dẫn rất là rõ.
Cái điều 260 của Bộ luật Hình sự.
Liên quan đến các cái vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó cũng quy định rất là rõ.
Về các hành vi mà uống rượu lái xe.
Với những cái tai nạn nghiêm trọng.
Thì cần phải có những mức phạt hình sự như thế nào?
Ngoài ra thì bên cạnh những cái.
Quy định về phạt của Nghị định 100.
Hay Nghị định 123 mới đây mới sửa đổi.
Thì tôi cho rằng cũng cần thiết phải chỉnh sửa.
Để có những cái hình phạt nâng cao.
Cái mức phạt lên.
Thêm ngoài cái mức phạt mà.
Thu giữ bằng lái hay là.
Mức phạt về tiền thì tôi cho rằng những mức phạt.
Mà quy định về việc các cái xử phạt.
Về lao động công ích.
Hay là xử tù hay những hành vi.
Tái phạm thì chúng ta cũng cần phải.
Nghiên cứu để đưa vào luật hóa sớm.
Trong những năm vừa qua thì chúng ta đã có rất nhiều.
Các cái giải pháp để mà ngăn chặn.
Các cái hành vi gây tai nạn giao thông khi uống rượu bia.
Tuy nhiên là các vụ việc.
Vẫn xảy ra. Vậy thì theo ông.
Chúng ta cần phải có những cái sáng kiến.
Giải pháp cụ thể ra sao?
Để mà mang lại hiệu quả trong cái công tác tuyên truyền ạ?
Các cái nhà hàng, các cái quán nhậu.
Thì họ cũng phải có những cái vai trò.
Trách nhiệm nhất định, đặc biệt là trong.
Trách nhiệm về tuyên truyền của việc là.
Nếu đã sử dụng rượu bia thì anh không được lái xe.
Và trong đó thì cũng quy định.
Các nhà hàng cần phải có những cái biển cảnh báo.
Cần phải có thông tin cảnh báo.
Ví dụ có thể để xe tại.
Cái địa điểm đấy và ngày hôm sau có thể quay lại lấy.
Hoặc là có những cái liên kết.
Với những cơ sở.
Có thể có những người giúp mang xe về.
Hoặc là gọi những cái phương tiện giao thông công cộng.
Để cho những người đã uống rượu bia.
Thì không được lái xe của mình đi về nhà.
Thì những cái điểm đó thì tôi nghĩ là.
Nó sẽ giúp cho cái việc giảm thiểu.
Việc sử dụng rượu bia khi lái xe.
Thưa ông thì trong tháng 4 năm
Thì Chính phủ có ban hành nghị quyết số 48.
Mục tiêu là đến năm 2030.
Sẽ giảm 50.
Các vụ tai nạn giao thông.
Vậy thì ông có cho rằng là chúng ta.
Để thực hiện được cái mục tiêu này.
Thì chúng ta cần phải có cái giải pháp tổng thể.
Như thế nào ạ?
Chúng ta cần phải có những cái.
Chiến lược rất là tổng thể.
Trong đó thì cái hoạt động tuyên truyền.
Về việc không sử dụng.
Không lái xe sau khi sử dụng rượu bia.
Là một cái việc rất là quan trọng.
Bên cạnh đó thì cái việc mà.
Tuần tra kiểm soát về vi phạm.
Nồng độ cồn của lái xe của lực lượng.
Chức năng của công an là điều.
Vô cùng cần thiết, chúng ta phải mở rộng cái điểm này.
Và chúng ta hoàn toàn là chúng ta có thể kiểm tra.
Đối với những tình trạng.
Của lái xe trên đường một cách rất là ngẫu nhiên.
Thì cái điều này nó sẽ giúp cho.
Việc người dân cũng như.
Lái xe sẽ biết rằng là chúng ta.
Hoàn toàn lúc nào cũng có thể bị kiểm tra.
Và người ta sẽ đề phòng cái việc đó.
Ngoài những cái việc của.
Cơ quan chức năng về việc vi phạm nồng độ cồn ra.
Chúng ta cũng nên cần phải.
Triển khai các hoạt động có chiến lược khác.
Liên quan tới những cái.
Quy định ở trong luật phòng chống tác hại rượu bia.
Mà cụ thể là Nghị định 117.
2020 của Bộ Y tế.
Trong đó thì cũng nêu.
Rất là rõ vai trò của các bên liên quan.
Đặc biệt là các bên về.
Cung cấp sản phẩm, về bán sản phẩm rượu bia.
Cho người sử dụng.
Nghị định chúng ta có, luật chúng ta có.
Và tôi nghĩ rằng là tất cả các cơ quan.
Liên quan và được quy định trong luật.
Thì cần phải nghiêm túc thực hiện cái điều này.
Ngoài cái việc tuyên truyền và cưỡng chế của cảnh sát.
Thì các vấn đề của các bên bán.
Và các bên liên quan cần thiết phải.
Thực sự là phải tăng cường kiểm tra.
Và tiến hành.
Giám sát cái hoạt động thực thi các quy định pháp luật này.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Phạm Việt Cường đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Luật giao thông đường bộ ở nhiều nước.
Đã đưa ra các quy định chặt chẽ để phòng ngừa.
Vì vậy tại nhiều nơi.
Công dân có thói quen sử dụng dịch vụ công cộng.
Hoặc các hình thức khác để không vi phạm.
Nồng độ cồn khi lái xe.
Bởi một khi vi phạm, các hình thức xử phạt rất nặng.
Thậm chí là tội hình sự.
Hay bị ghi vào bằng lái.
Bằng chứng cho thấy ý thức cộng đồng kém.
Vâng, trông người lại ngẫm đến ta.
Có lẽ các cơ quan chức năng của chúng ta.
Cũng cần phải nghiên cứu đến các phương án cụ thể.
Đủ sức gian đe tới cộng đồng xã hội.
Có như vậy mới tạo thành được một ý thức.
Đó là khi đã uống rượu bia thì tuyệt đối không lái xe.
Trong một diễn biến mới nhất.
Liên quan về vấn đề này.
Tại tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo các đơn vị.
Chấp hành nghiêm quy định về nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông, đặc biệt.
Nghiêm cấm cán bộ can thiệp việc xử lý.
Vi phạm nồng độ cồn.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn ngay sau đây.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Chỉ đạo các đơn vị chấp hành nghiêm quy định.
Về nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Cụ thể, nghiêm cấm cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Thuộc các đơn vị cơ quan.
Can thiệp vào việc xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Của lực lượng công an.
Đồng thời, việc sử dụng rượu bia trước, trong giờ làm việc.
Và thời gian nghỉ giữa giờ của cán bộ công chức.
Cũng bị nghiêm cấm.
Thủ trưởng cơ quan sẽ chịu trách nhiệm trực tiếp.
Nếu có thuộc cấp vi phạm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa lên kế hoạch.
Triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Liều nhắc lại lần 2, tức mũi 4.
Nhằm củng cố, tăng cường miễn dịch.
Phòng covid mười chín cho người từ 50 tuổi trở lên.
Người từ 18 tuổi trở lên.
Có suy giảm miễn dịch từ thể vừa đến thể nặng.
Người từ 18 tuổi trở lên.
Thuộc nhóm nguy cơ cao phơi nhiễm với SARS-CoV-2.
Trong trường hợp bố trí được nguồn vaccine.
Có thể mở rộng đối tượng theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Thời gian thực hiện từ tháng 6 năm 2000.
Triển khai đồng loạt trên địa bàn toàn thành phố.
Hà Nội sẽ cấp sổ đỏ cho các tổ chức mua nhà.
Tại những dự án phát triển nhà ở.
Đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính với chủ đầu tư.
Sở Tài nguyên và Môi trường căn cứ kết quả kiểm tra.
Thẩm định dự án quy định tại khoản 1 điều 15.
Quyết định số 12 ngày 31 tháng 3 năm 2017.
Hợp đồng mua bán nhà ở.
Diện tích sàn kinh doanh thương mại.
Để xét cấp giấy sổ đỏ cho tổ chức.
Thời gian giải quyết các nội dung trên.
Không quá 30 ngày làm việc.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Một số tin tức có trên các bạn số báo.
Ra sáng ngày hôm nay.
Báo Pháp luật Tp hcm thông tin.
Bộ Y tế đã đề xuất V2K.
Viết tắt của các từ vaccine, khẩu trang, khử khuẩn.
Thay cho 5K.
Lấy ý kiến của các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia.
về phòng chống dịch covid mười chín
và chính chính phủ

trả lời tại buổi họp báo chính phủ
Thường kỳ tháng 5 năm 2022 mới đây.
Bà Nguyễn Thị Liên Hương.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế đã tham mưu tạm dừng khai báo y tế.
Không bắt buộc hạn chế tập trung đông người.
Và giữ khoảng cách.
Như vậy, thực chất chỉ còn thực hiện khẩu trang và khử khuẩn.
Bà Hương cũng thông tin thêm.
Hiện nay, việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đúng lịch, đủ liều.
Là rất quan trọng để đảm bảo phòng bệnh.
Bộ Y tế đã đề xuất V2K.
Và đã lấy ý kiến các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia.
về phòng chống dịch covid mười chín
Trình chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có báo cáo.
Gửi tới các đại biểu Quốc hội.
Về một số nội dung liên quan đến ngành.
Và đặc biệt là liên quan đến các dự án.
Công trình trọng điểm quốc gia.
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo thông tin trong báo cáo nêu trên.
Người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải.
Đã thừa nhận hàng loạt tồn tại.
Về tiến độ, chất lượng.
Công trình, đồng thời đưa ra các giải pháp.
Khắc phục trong thời gian tới.
Hai dự án lớn được nhắc đến trong báo cáo.
Của Bộ Giao thông Vận tải là dự án xây dựng.
Một số đoạn đường bộ cao tốc.
Trên tuyến Bắc Nam, phía Đông.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Và dự án xây dựng công trình.
Đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai.
2021-2025.
Tồn tại đáng chú ý.
Ở cả hai dự án này.
Là công tác giải phóng mặt bằng.
Nguồn vật liệu đắp nền đường.
Và biến động giá vật liệu.
Bên cạnh đó còn có dự án.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành vướng mặt bằng.
Nên nhà thầu chưa phát huy được hết năng lực.
Theo Bộ Tài chính đã có sai phạm.
Trong thẩm định giá qua sự móc ngoặc.
Thông đồng với khách hàng để làm sai.
Lệch kết quả. Thông tin trên báo Lao động.
Theo thông tin Bộ Tài chính cho rằng.
Nguyên nhân của những sai phạm.
Thẩm định giá đến từ việc cá nhân.
Đơn vị thẩm định giá.
Móc ngoặc thông đồng với khách hàng.
Để làm sai lệch kết quả.
Cạnh tranh không lành mạnh bằng cách hạ giá dịch vụ.
Cắt giảm quy trình thẩm định giá.
Giảm chi phí thực hiện.
Không tuân thủ các quy định của pháp luật về thẩm định giá.
Báo Kinh tế và Đô thị trong mục sự kiện dư luận.
Đăng tải thông tin Hà Nội vừa có văn bản.
Về việc tăng cường quản lý thuế.
Đối với các hộ cá nhân kinh doanh.
Trong đó có các cá nhân kinh doanh.
Trên các nền tảng thương mại điện tử.
Theo dữ.
Liệu tại Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Các doanh nghiệp cá nhân hoạt động thương mại điện tử.
Kinh doanh dựa trên nền tảng số.
Đã đóng góp cho thu ngân sách.
Trên địa bàn năm 2021.
Khoảng 14 tỷ đồng.
Theo đề án, quản lý thuế đối với.
Hoạt động thương mại điện tử tại Việt Nam.
Bộ Tài chính vừa phê duyệt.
Đối với lộ trình ngắn hạn, từ nay đến hết năm 2023.
Ngành thuế sẽ tập trung.
Các giải pháp tăng cường công tác quản lý.
Thông qua việc tăng cường tuyên truyền.
Hỗ trợ, hiện đại hóa công tác quản lý thuế.
Xây dựng cơ sở dữ liệu.
Để quản lý rủi ro.
Phối hợp với các bộ ngành, tổ chức, hiệp hội.
Có liên quan để trao đổi kết nối thông tin.
Thanh tra kiểm tra, đối chiếu thông tin.
Với hoạt động thương mại điện tử.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm lại một số nội dung nổi bật.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Sau khi xem xét đề nghị của Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định.
Thi hành khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Chu Ngọc Anh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch ubnd tp Hà Nội.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và ông Nguyễn Thanh Long.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Ban cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo kế hoạch.
Trong phiên làm việc chiều ngày hôm nay.
Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn.
Các thành viên chính phủ.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Với phiên chất vấn lần này.
Nhiều đại biểu đã và đang kỳ vọng.
Các thành viên của chính phủ sẽ đưa ra được.
Những giải pháp cụ thể.
Giải quyết hiệu quả các vấn đề bất cập.
Tồn tại trong đời sống kinh tế xã hội hiện nay.
Từ một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra cho thấy tình trạng lái xe.
Sau khi sử dụng rượu bia còn rất phổ biến.
Do vậy, thói quen sử dụng dịch vụ công cộng.
Hoặc các hình thức khác để không vi phạm.
Nồng độ cồn khi lái xe.
Là điều hết sức cần thiết.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần nghiên cứu.
Các phương án cụ thể đủ sức răn đe.
Tới cộng đồng xã hội, tạo thành một ý thức.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa lên kế hoạch triển khai tiêm vaccine.
Liều nhắc lại lần 2, mũi 4.
Nhằm củng cố tăng cường miễn dịch phòng covid mười chín.
Cho người từ 50 tuổi trở lên.
Người từ 18 tuổi trở lên.
Có suy giảm miễn dịch từ thể vừa đến thể nặng.
Người từ 18 tuổi trở lên.
Thuộc nhóm nguy cơ cao.
Phơi nhiễm với sars.